Thưa quý vị và các bạn, một rãnh áp thấp trên mực 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang.
Khiến 2 ngày qua ở khu vực phía Tây Bắc Bộ đã có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đêm nay, rãnh mây rông này vẫn còn tồn tại và tiếp tục gây mưa rải rác.
Ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai và khu vực phía bắc của tỉnh Sơn La.
Sang ngày mai, rãnh mây rông yếu và tan đi, Tây Bắc Bộ trở lại với tiết trời tạnh ráo.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ cũng đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở cả hai khu vực đều duy trì ở mức cao từ 23 đến 25 độ.
Với các tỉnh miền Trung, đêm nay mức nhiệt thấp nhất từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh tăng lên từ 18 đến 19 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng tăng lên từ 19 đến 21 độ.
Trong ngày đầu tuần, tình trạng mây nhiều vẫn còn duy trì ở hầu khắp các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Đến khoảng trước 10 giờ sáng, mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhưng đến trưa và chiều mây sẽ giảm và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên từ 25 đến 27 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng tăng lên mức từ 27 đến 30 độ.
Không khí lạnh yếu ở phía Bắc nhưng vẫn theo đà khuếch tán yếu xuống phía Nam.
Vì thế trong đêm nay ở Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì ở mức từ 15 đến 18 độ.
Trời rét nhẹ.
Trong khi đó ở khu vực miền Đông, nhiệt độ cũng giảm nhẹ còn từ 19 đến 21 độ.
Sang ngày mai dưới cái nắng sớm, nền nhiệt ngày ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 30 độ.
còn ở các tỉnh nam bộ là từ ba mươi hai ba mươi bốn độ

Biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và vẫn xảy ra tình trạng biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m, biển động.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.